Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Nam vừa thông báo quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với Ban Thường vụ huyện ủy Đại Lộc nhiệm kỳ.
Ngoài ra, Tỉnh ủy Quảng Nam quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Hữu Sáng, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh, Giám đốc Sở Nội vụ, kiêm Phó trưởng Ban tổ chức Tỉnh ủy.
Tỉnh ủy Quảng Nam chưa xem xét xử lý kỷ luật đối với đồng chí Trần Xuân Thọ, nguyên trưởng ban tổ chức tỉnh ủy, do đồng chí Thọ đang bị bệnh hiểm nghèo.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam nhiệm kỳ 2011-2016 có các vi phạm, khuyết điểm như.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và các quy định của Đảng và Nhà nước về công tác tổ chức cán bộ trong việc đề nghị bổ nhiệm, luân chuyển, điều động một số nhân sự không đúng quy định.
Đó có ông Lê Phước Hoài Bảo.